Tại Hà Nội, sáng qua, Bộ Khoa học và Công nghệ đã tổ chức hội thảo các thành tựu nổi bật về nghiên cứu và ứng dụng công nghệ vũ trụ giai đoạn 2006-2015 và định hướng phát triển giai đoạn hai nghìn.
Theo báo cáo của Văn phòng Ủy ban Vũ trụ, sau gần 10 năm triển khai chiến lược, đến nay, việc nghiên cứu và ứng dụng công nghệ vũ trụ đã được phát triển tại nhiều ngành.
Trong đó phát triển nhiều nhất ở các bộ, cơ quan thành viên của Ủy ban vũ trụ.
Việc ứng dụng cơ sở dữ liệu ảnh vệ tinh cho các ngành đã được mở rộng và thường xuyên triển khai tại Việt Nam trong các lĩnh vực kinh tế, xã hội, tài nguyên, môi trường, quốc phòng và an ninh.
Để thực hiện những kế hoạch, giải pháp phát triển nghiên cứu và ứng dụng công nghệ vũ trụ trong giai đoạn 2016 2020.
Nhiều ý kiến của các chuyên gia tại hội thảo cho rằng nhà nước cần phải có sự đầu tư khoa học vũ trụ và chiếm lĩnh vũ trụ là điều tất yếu.
Bên cạnh đó phải có những giải pháp đồng bộ từ đầu tư tài chính, nguồn nhân lực đến đào tạo, hợp tác quốc tế và có những chiến lược phát triển cụ thể, phù hợp cho từng giai đoạn.